Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh công bố quyết định xử phạt Trung tâm Y tế Hà Đô, địa chỉ 35B, 35C, đường 3 tháng 2, phường 11, quận 10 vì loạt vi phạm trong hoạt động khám chữa bệnh.
Theo đó, loạt vi phạm của Trung tâm Y tế Hà Đô gồm cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh vượt quá phạm vi chuyên môn được ghi trong giấy phép hoạt động.
Thực hiện không đầy đủ các biện pháp kiểm soát nhiễm khuẩn tại cơ sở, niêm yết không đầy đủ giá dịch vụ.
Quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh thiếu nội dung về phạm vi hoạt động chuyên môn ghi trong giấy phép hoạt động.
Với loạt vi phạm này, Trung tâm Y tế Hà Đô bị xử phạt 144 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động trong 4 tháng.
Bên cạnh đó, tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề của người chịu trách nhiệm chuyên môn kỹ thuật của cơ sở trong 2 tháng.
Buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh thiếu nội dung về phạm vi hoạt động chuyên môn ghi trong giấy phép hoạt động.
Ngoài xử phạt Trung tâm Y tế Hà Đô, thanh tra sở còn xử phạt 3 cá nhân đang làm việc tại đây.
Cụ thể, ông Cao Hữu Minh và bà Lâm Thị Lạt đều là bác sĩ hành nghề tại đây.
Mỗi người bị xử phạt 11,5 triệu đồng và tước chứng chỉ hành nghề trong 3 tháng vì loạt hành vi lập hồ sơ bệnh án nhưng không ghi đầy đủ.
Không ghi sổ y bạ cấp cho bệnh nhân ngoại trú, chỉ định dịch vụ khám chữa bệnh để vụ lợi.
Ông Bùi Trần Công, cử nhân xét nghiệm tại Trung tâm Y tế Hà Đô bị xử phạt 2 triệu và tước chứng chỉ hành nghề trong 2 tháng.
Vì có hành vi lập hồ sơ bệnh án nhưng không ghi đầy đủ.
Trước đó, tháng 3 2023, Trung tâm Y tế Hà Đô cũng bị thanh tra Sở Y tế Tp Hcm xử phạt vì hàng loạt sai phạm trong hoạt động khám chữa bệnh.
Thời điểm này, cơ sở này vi phạm các lỗi.
Cung cấp dịch vụ khám bệnh chữa bệnh vượt quá phạm vi chuyên môn được ghi trong giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Không đảm bảo một trong các điều kiện sau khi đã được cấp giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh đối với hình thức tổ chức là phòng khám đa khoa.
Quảng cáo các dịch vụ khám bệnh chữa bệnh thiếu nội dung về phạm vi hoạt động chuyên môn ghi trong giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Với mức độ vi phạm nghiêm trọng, Trung tâm Y tế Hà Đô bị xử phạt 200 triệu đồng và buộc phải tháo gỡ, xóa các quảng cáo vi phạm. Tháng
2021, Trung tâm Y tế Hà Đô cũng bị Sở Y tế Tp hcm xử phạt hành chính 52 triệu đồng vì thu tiền dịch vụ khám bệnh chữa bệnh cao hơn giá niêm yết.
Niêm yết không đầy đủ giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Yêu cầu người bệnh thanh toán đối với chi phí khám bệnh chữa bệnh chưa được niêm yết công khai theo quy định của pháp luật.
Quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Trung tâm Y tế Hà Đô, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng ban hành quyết định xử phạt đối với công ty trách nhiệm hữu hạn bệnh viện thẩm mỹ Dr. Korea tại tầng 12B tòa nhà Cienco, số 180 Nguyễn Thị Minh Khai, phường 6, quận 3 do loạt vi phạm tại chi nhánh bệnh viện thẩm mỹ Dr. Korea, địa chỉ 51A, đường 3 tháng 2, phường 11, quận 10. Theo Thanh tra Sở Y tế, Bệnh viện thẩm mỹ Dr. Korea có hàng loạt hành vi vi phạm, gồm cung cấp dịch vụ khám bệnh chữa bệnh vượt quá phạm vi chuyên môn được ghi trong giấy phép hoạt động.
Không niêm yết giá dịch vụ, ghi tên các khoa phòng trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh không đúng hồ sơ được cấp phép.
Cơ sở này còn quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh thiếu nội dung về phạm vi hoạt động chuyên môn ghi trong giấy phép hoạt động.
Hoạt động không có bảng hiệu theo quy định, không đảm bảo thuốc thiết yếu để kịp thời cấp cứu cho người bệnh.
Lập sổ khám bệnh chữa bệnh không ghi đầy đủ theo quy định. Với loạt vi phạm, Bệnh viện Thẩm mỹ.
Korea bị tước giấy phép hoạt động thời hạn 6 tháng, bị xử phạt 176 triệu đồng. Người chịu trách nhiệm chuyên môn kỹ thuật của cơ sở cũng bị tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề trong vòng 6 tháng. Ngoài ra, cơ sở còn bị buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh thiếu nội dung về phạm vi hoạt động chuyên môn ghi trong giấy phép hoạt động.